Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa có văn bản chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước kiểm tra nội dung báo chí phản ánh.
Trong đó rà soát việc thực hiện điều chỉnh mức phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại văn bản số 4139 ngày bảy tháng 5 năm 2018, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 15 tháng 5 năm 2018.
Thời gian vừa qua, nhiều cơ quan thông tấn báo chí phản ánh ý kiến của các doanh nghiệp Bình Phước.
Cho rằng mật độ trạm thu phí quá dày khiến cho chi phí thành gánh nặng, khó cạnh tranh với các địa phương khác, nhất là nông sản.
Theo đó, trên địa bàn tỉnh Bình Phước hiện có 5 dự án BOT, trong đó có 4 dự án đầu tư nâng cấp, mở rộng trên các tuyến đường hiện hữu do địa phương quản lý.
Và một dự án bot quốc lộ 14 đoạn qua cầu 38 đến thành phố Đồng Xoài do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Khiến Hiệp hội Vận tải địa phương này lo ngại phải gánh thêm phí khi số trạm thu phí sẽ tăng từ 7 lên 9 trạm.